Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 hàng năm, lượng khách du lịch đến Quảng Ninh luôn tăng cao.
Đặc biệt là tại tuyến tham quan Vịnh Hạ Long và Bái Tử Long.
Để duy trì tốt tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông, các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ninh.
Đã chủ động triển khai các phương án không để xảy ra tình trạng ùn tắc tại các điểm tham quan.
Bảo đảm an toàn cho du khách.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng liên quan.
Trong đó có cảng vụ đường thủy nội địa, Ban quản lý Vịnh Hạ Long tiến hành khảo sát cụ thể tại các điểm.
Bên cảng vụ đường thủy sẽ điều tiết cái hành trình tham quan vẫn đảm bảo đủ các cái tuyến điểm, nhưng mà hành trình có thể đi ngược lại để làm sao mà tránh được cái việc mà không để xảy ra ùn tắc giao thông. Bên cạnh đó, đơn vị cũng sẽ tiếp tục phối hợp với Chi hội tàu du lịch Hạ Long và các lực lượng liên quan.
Tăng cường tuyên truyền cho các thuyền trưởng, nhân viên làm việc trên các phương tiện.
Phải chấp hành nghiêm quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Tuân thủ sự điều tiết điều động của cơ quan chức năng.
Trong quá trình vận chuyển khách trên Vịnh Hạ Long cũng như trên tuyến tham quan các xã đảo.
trong suốt dịp nghỉ lễ
phòng cảnh sát địa phương đã đặt bản đồ cho các khách đến
Đảm bảo làm sao cho khách đến được an toàn, thuận lợi. Trong suốt dịp nghỉ lễ, phòng cảnh.
Đường thủy sẽ duy trì các tổ công tác thường trực.
Tại các khu vực trọng điểm trên Vịnh Hạ Long và Bái Tử Long.
Chủ động xử lý các tình huống liên quan đến an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, bảo đảm an toàn tuyệt đối cho du khách.